Tiếp tục tìm hiểu kỹ hơn thì người báo tin lại không thấy biển số xe.
Cũng như gương mặt của người điều khiển xe.
Vì do trời tối cũng như khoảng cách tiếp xúc quá xa.
Hy vọng tìm ra manh mối của vụ án vừa nhen nhóm mở ra lại nhanh chóng bị dập tắt.
Kết quả này có phần ảnh hưởng đến tinh thần của tập thể cán bộ.
Đặc biệt là khi công tác thẩm vấn và xác minh di biến động của những đối tượng nằm trong tầm ngắm vẫn chưa có đáp án cuối cùng.
Từ hàng trăm đối tượng thuộc diện quản lý của công an huyện Hải Hậu.
Sau khi rà soát, ban chuyên án đã loại dần và tập trung chủ yếu vào số lượng cư trú tại xã Hải Lộc và hai xã lân cận.
Tiếp tục xác minh sâu và chứng minh những tài liệu đã thu thập được.
Cơ quan điều tra đã có cơ sở giải nghi cho phần lớn đối tượng.
Danh sách lúc này chỉ còn lại hai đối tượng.
đối tượng thứ nhất là nguyễn văn a hai mươi tuổi sinh sống tại xã hải lộc

Người này chưa có công ăn việc làm vì mới trở về địa phương sau thời gian chấp hành án phạt tù.
Ngoài lý lịch tiền án tiền sự thì thanh niên này lọt vào tầm ngắm của cơ quan điều tra.
Còn bởi thời gian trong và sau khi vụ án được phát hiện.
Anh ta nhiều lần vắng mặt tại địa phương không rõ lý do.
Đối tượng thứ hai là Đặng Tê, sống tại xã kế bên.
Từng có tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Theo nguồn tin bí mật.
Thì người này có nhiều biểu hiện bất minh kể từ khi vụ án xảy ra.
Đáng ngờ nhất là Tê thường sang xã Hải Lộc thăm dò tin tức về tiến trình điều tra vụ án.
Quá trình thẩm vấn hai đối tượng hiểm nghi vẫn diễn ra căng thẳng, quyết liệt.
Trong khi cơ quan điều tra.
Chưa có chứng cứ trực tiếp để buộc tội.
Thì hai đối tượng một mực khẳng định không liên quan đến vụ án.
Với tôn chỉ không để lọt tội phạm.
Nhưng cũng không làm oan sai người vô tội.
Cơ quan điều tra một mặt tiếp tục đẩy mạnh đấu tranh thực hiện.
Mặt khác, cử cán bộ điều tra thu thập chứng cứ ngoại phạm của T và A.
Quay trở lại việc giám định ADN, số gia đình đến trình báo nghi là người thân mất tích.
Bộ phận kỹ thuật hình sự kết luận giữa nạn nhân và những người đến trình báo không có chung huyết thống.
Vì vậy, hy vọng tìm ra danh tính nạn nhân thêm một lần nữa bị dập tắt.
Không phải vì vậy mà mình chịu bó tay.
Mà chúng tôi cũng đã thống nhất với lại trong ban chuyên án đánh giá các cái tài liệu chứng cứ, các cái thông tin thu thập tài liệu được.
Và mình phải có những cái hướng điều tra cho nó sát.
Tiếp tục giả soát, tiếp cận đối tượng thuộc diện ly hôn và có quan hệ tình cảm phức tạp trên toàn xã Hải Lộc.
Và một số.
Vùng lân cận, tổ điều tra đã báo về ban chuyên án danh sách 5 đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Xác minh sâu 5 đối tượng trên, cơ bản có tài liệu giải nghi cho 4 người.
Đối tượng duy nhất còn nằm lại trong danh sách là một công dân của xóm 1 xã Hải Lộc.
Riêng về đối tượng Vũ Đức Giang thì nó có một số những cái đặc điểm nổi bật và đưa vào diện nghi vấn hơn.
Một là cái diện đối tượng này đã từng bỏ vợ. Và cái thứ hai, qua cụ thể qua cái nguồn tin của chúng.
Dân thì thứ nhất là có quan hệ tình cảm phức tạp. Tài liệu từ công an huyện Hải Lộc cho thấy Vũ Đức Giang có công ăn việc làm tương đối ổn định.
Với mức thu nhập khá và chưa có tiền án tiền sự.
Sau khi ly hôn vợ năm 2013, Giang sống cùng bố mẹ và con gái 5 tuổi.
Nguồn tin từ những người sống gần nhà Giang cho hay anh này có quan hệ với nhiều phụ nữ.
Có người từng được Giang đưa về giới thiệu với gia đình nhưng chưa có mối quan hệ nào tiến tới hôn nhân.
Tiến hành xác minh sâu tâm lý cũng như thời gian biểu của Vũ Đức Giang trong và sau vụ việc thì chưa thấy nổi lên dấu hiệu nghi vấn.
Nếu như việc khoanh vùng được đối tượng nghi vấn trước đó được xem là làn gió mát xoa dịu cơn nóng áp lực.
Đã bủa vây các thành viên ban chuyên án từ lúc bắt tay vào vụ việc.
Làm nhen nhóm hy vọng và hứng khởi để cán bộ chiến sĩ tiếp tục dốc hết tâm trí cho hành trình chứng minh tội phạm.
Thì nay, với việc chưa tìm thấy điểm sáng nào sau một quá trình dài xác minh, thẩm vấn số đối tượng nghi vấn.
Một lần nữa không khí căng thẳng lại bao trùm lên những cán bộ điều tra.
Đặc biệt là khi có tài liệu chứng minh sự ngoại phạm của T và A.
Lúc này, danh sách nghi vấn chỉ còn lại Vũ Đức Giang.
Nhưng chỉ với những tài liệu với mối quan hệ tình cảm phức tạp.
Thì làm sao có đủ căn cứ để kết luận Giang có liên quan đến vụ án.
Hướng điều tra danh tính nạn nhân đến nay vẫn chưa có thông tin mới.
Chỉ huy toàn lực lượng của ban chuyên án đã dồn vào hướng điều tra.
Truy tìm thủ phạm gây án, từ đó truy ngược lại danh tính nạn nhân.
Song cả hai hướng điều tra đều chưa có tín hiệu khả quan.
Thực ra thì nếu nói bi quan thì chúng tôi cũng không bi quan.
Nhưng mà cái trăn trở và cái lo lắng thì có.
Bởi vì là trước một cái vụ án có tính chất.
Nghiêm trọng như vậy, gây hoang mang trong dư luận nhân dân như thế.
Thì chúng tôi động viên anh em là không quản ngại.
Dù có một tia hy vọng cũng vẫn phải xác minh làm cho rõ.
Quá trình tiếp cận người quen thân với Vũ Đức Giang.
Trinh sát nắm được thông tin.
Hầu hết các mối quan hệ của Giang đều bắt nguồn từ mạng xã hội.
Tiến hành xác minh các mối quan hệ của Giang qua mạng xã hội.
Cơ quan điều tra phát hiện anh ta thường nhắn tin tình cảm với một tài khoản Facebook có tên Như Anh.
Điểm khiến các trinh sát đặc biệt lưu tâm là từ ngày 16 tháng 11 năm 2013.
Tài khoản Facebook Như Anh còn hoạt động, nhưng từ đó đến nay thì không cập nhật.
Thông qua các mối quan hệ bạn bè của tài khoản Facebook như anh.
Các trinh sát đã xác minh được chủ tài khoản tên thật là Nguyễn Thị Hằng, quê quán Nam Định.
Chị Hằng là nhân viên phục vụ tại một quán ăn.
Nhanh chóng, các trinh sát đã tiếp cận được nơi làm việc và thuê trọ của chị Hằng.
Tại đây các trinh sát được biết.
Chị Hằng sinh năm 1978, trú tại xã Hải Lý, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Manh mối mới nhất về vụ án nhanh chóng được báo về ban chuyên án.
Không bỏ qua bất kỳ chi tiết nào dù là nhỏ nhất có liên quan đến vụ án.
Chỉ huy lực lượng điều tra lập tức chỉ đạo một mũi trinh sát di chuyển đến xã Hải Lý.
Xác minh về công dân có tên là Nguyễn Thị Hằng.
Đồng thời ra lệnh cho tổ công tác tại Hà Nội tiếp tục khai thác sâu các mối quan hệ của người phụ nữ nói trên.
Những người sống cùng khu trọ với Nguyễn Thị Hằng cho biết, lần cuối cùng họ nhìn thấy Hằng là cuối giờ chiều ngày 16 tháng 11 năm 2000.
Khi đó, Hằng có úp mở về việc đi chơi với bạn trai mới quen.
Những ngày sau đó, Hằng không liên lạc, cũng không quay lại nhà trọ.
Tổng hợp các thông tin từ trước đến nay về vụ án, các điều tra viên nhận thấy có một số điểm trùng khớp.
Thứ nhất, ngày Hằng bỏ.
Đi khá sát về thời gian tử vong của nạn nhân trong vụ án.
Thứ hai, một người dân xã Hải Tiến đã khai với cơ quan điều tra.
Đến ngày 16 tháng 11 năm 2017, nghe thấy tiếng xe máy đi lại nhiều vòng quanh khu vực cánh đồng.
Nơi sau này phát hiện xác chết không rõ danh tính.
Vậy liệu mối quan hệ nào giữa nạn nhân xấu xố và người phụ nữ tên Nguyễn Thị Hằng?
Lúc này tổ công tác hải lý đã có mặt.
Tại nhà công dân Nguyễn Thị Hằng.
Người thân cho biết, từ nhiều năm trước, Hằng đã rời quê hương đi làm thuê từ Bắc vào Nam.
Và chỉ trở về nhà vào những dịp đặc biệt.
Hằng hiếm khi liên lạc về với gia đình.
Do vậy, người thân không nắm được chị này hiện làm gì, ở đâu.
Trong khi việc thu thập thông tin từ người nhà chị Nguyễn Thị Hằng.
Đang tiếp diễn, thì ở Hà Nội, các điều tra viên đã cung cấp ảnh chụp trang phục của tử thi phát hiện ở xã Hải Lộc.
Để những người quen biết chị Hằng nhận diện.
Thì có người xác nhận đó chính là trang phục của chị Hằng đã mặc vào chiều ngày 16 tháng 11.
Để chứng thực lời khai của các nhân chứng, cơ quan điều tra sử dụng vật chứng tiếp theo là hai chiếc chìa khóa tìm thấy trong người nạn nhân.

Tôi cũng đã tiến hành giám định khẩn trương và qua giám định thì chúng tôi đã khẳng định.
trong khi việc tu tập thông tin từ người đàn nhạc
từ kết quả điều tra xác minh trên ban chuyên án có cơ sở tin rằng chị nguyễn thị hằng và nạn nhân xấu xuống tại cống bi là một người